Trước các vấn đề được bàn thảo tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 diễn ra trong những ngày qua.
Thì đại đa số ý kiến của cử tri tại thành phố Đà Nẵng rất quan tâm và đặt nhiều kỳ vọng ở kỳ họp Quốc hội lần này.
Trong đó tập trung nhất là vấn đề về bảo vệ rừng, sạt lở đất hay là lũ lụt ở các tỉnh thành miền Trung.
Tôi tâm đắc nhất là cái phần chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là ông Cường đấy.
Thì chúng ta thấy được là có rất nhiều cái vấn đề nóng hiện nay đặt ra.
Ví dụ như là liên quan đến cái nạn tàn phá rừng, rồi với là liên quan đến cái nội dung là sạt lở đất, rồi lũ lụt miền Trung hay là hạn hán.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cũng đã trả lời được rất là nhiều cái nội dung mà có thể là cho cử tri như chúng tôi có thể là hài lòng.
Vừa qua thì cũng có cái mà vấn đề về cái giao đất giao rừng cho bà con.
Tuy nhiên thì hiện nay thì có nghĩa là cũng còn một số diện tích chưa giao có quyền sử dụng cho bà con.
Vậy thì trong cái thời gian tới thì cũng mong các cấp cũng tiếp tục cũng tạo điều kiện và làm các thủ tục để mà giao đất, giao rừng cho bà con.
Để bà con có cái yên tâm sản xuất cũng như là cái quản lý nhà nước tại địa phương thì cũng dễ hơn.
Sau khi Phó Thủ tướng có chia sẻ về một số tình hình về dịch Covid vào sáng nay thì em cảm thấy là tin tưởng hơn đối với nhà nước trong việc phòng chống dịch Covid. Tôi là người.
Thành ra tôi thấy về vấn đề này đối với đời sống của đồng bào Cơ Tu thôn Phú Túc chúng tôi nói riêng và đồng bào dân tộc nói chung.
Thì so với mặt bằng của xã hội thì về vấn đề cái phát triển còn khoảng cách xa, thì tôi mong rằng trong thời gian tới thì chỗ Quốc hội cố gắng làm sao đó có một cái chính sách đối với đồng bào dân tộc cao hơn nữa.
Tôi ví dụ như chúng tôi đây ở chỗ Đà Nẵng này, tức là nơi vùng thành phố của trung ương.
Nhưng mà nói.
Bây giờ là thoát nghèo rồi không dễ dàng.
Bởi vì chúng tôi đây là về vấn đề được sống trong cái khuôn khổ có cái tự do này là từ năm 75 trở lại đây.
Chứ còn trước đây là họ sống rất là cực khổ.
Trên núi trên non nữa rồi họ học hành không đến nơi, trừ cái vấn đề học hành đó dẫn tới cái phát triển kinh tế là chưa tha sau với đồng bằng, chưa theo kịp.